cái yêu cầu về quản lý người nước ngoài phải đạt vấn đề đúng một hơn
Chúng ta thấy là cái yêu cầu về quản lý người nước ngoài phải đặt vấn đề đúng mức hơn. Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh, đồng chí Thứ trưởng lưu ý Công an Đà Nẵng.
Các đơn vị của Bộ Công an cần siết chặt hơn nữa, tuyệt đối phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Các đơn vị cần ra soát lại cơ sở cách ly, không để dịch bệnh lây lan trong nội bộ đơn vị.
Trong dịp này, thưa ủy nhiệm của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao bằng khen.
Của Thủ tướng Chính phủ cho tập thể Bệnh viện 199 và Phòng An ninh điều tra Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã có thành tích tốt trong công tác phòng chống dịch.
Dịp này, 9 cá nhân, 11 tập thể cũng được nhận bằng khen của Bộ Công an.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến đến công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Để sơ kết 2 tháng thực hiện cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, sau 2 tháng thực hiện cao điểm, công an các địa phương đã chủ động tham mưu.
Triển khai chỉ đạo của Bộ Công an, có nhiều cách làm hay, sáng tạo trong thực hiện công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy, qua đó từng bước tạo sự chuyển biến về nhận thức.
Ý thức về phòng cháy chữa cháy của chủ hộ gia đình, chủ hộ kinh doanh và người dân.
Góp phần kiềm chế về số vụ cháy nổ tại nhà ở hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Trong đó có địa phương không để xảy ra cháy nổ với loại hình này.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thông báo đến đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về kết luận số 02 KLTVK ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Ban Bí thư.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 47 CTTVK ngày 25 tháng 5 năm 2015 của Ban Bí thư.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy, đồng thời biểu dương các đơn vị cá nhân.
Đã triển khai thực hiện cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư.
Hộ gia đình, nhà ở, kết hợp sản xuất, kinh doanh rất quyết liệt, đem lại hiệu quả to lớn, có giá trị.
Nhiều vụ cháy lớn đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ triển khai kịp thời.
Cứu được nhiều người, giảm thiểu tối đa hậu quả.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị công an một số địa phương tham mưu với Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành kế hoạch thực hiện cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư.
Hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, đồng thời tham mưu với chính quyền địa phương các cấp.
Ban hành các quy chuẩn, tiêu chuẩn tạm thời về điều kiện phòng cháy chữa cháy đối với nhà ở.
Đặc biệt nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thành lập các tổ bao gồm lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cảnh sát khu vực, công an xã.
Chính quyền địa phương đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng cơ sở, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại các hộ gia đình, nhất là hộ gia đình có kết hợp sản xuất kinh doanh, để chỉ ra cho người dân những vi phạm liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ đó có cam kết khắc phục.
Ngay sau hội nghị, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải có cơ chế kiểm tra hàng ngày, hàng tuần.
Việc thực hiện cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với khu vực dân cư, hộ gia đình.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh tại các địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tập trung chỉ đạo.
Thực hiện tốt kết luận số 02 KLTVK ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Ban Bí thư về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 47 CTTVK.
Ngày 25 tháng 5 năm 2015 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Các nghị quyết của Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ, các văn bản hướng dẫn chỉ đạo của Bộ Công an về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời tập trung chỉ đạo xây dựng, hoàn thiện quy hoạch cấp quốc gia về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để từ đó có hạ tầng.
Phòng cháy chữa cháy thống nhất theo đúng quy chuẩn, tiêu chuẩn trong cả nước.
Chiều nay, các y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đang chăm sóc.
Điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Giã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang đã đón nhận quyết định nâng lương.
Thăng cấp bậc hàm năm 2021 và bằng khen của Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang.
Đợt nâng lương, thăng cấp bậc hàm năm nay, 56 cán bộ chiến sĩ là các y bác sĩ của bệnh viện.
19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đến niên hạn nâng lương, thăng cấp bậc hàm.
Nhưng vì nhiệm vụ tăng cường chi viện cho tỉnh Bắc Giang dập dịch covid mười chín.
Đang phải chăm sóc điều trị cho các bệnh nhân covid mười chín tại bệnh viện giã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang.
Do vậy, Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền đã quyết định tổ chức trao quyết định.
Và gắn quân hàm cho cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ tại bệnh viện dã chiến để kịp thời động viên các cán bộ chiến sĩ.
Tiếp tục cố gắng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Cũng nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang, Đại tá Vũ Văn Sơn.
Phó Giám đốc Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an và Thượng tá Vũ Văn Đấu, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã trao tặng bằng khen cho hai tập thể là Bệnh viện 19 tháng 8, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Và 30 cá nhân có nhiều đóng góp tích cực trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, từ 12 h đến 18 h hôm nay ngày 18 tháng 6, cả nước có 62 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 59 ca ghi nhận trong nước, bao gồm thành phố Hồ Chí Minh là 30 ca.
Bắc Giang 19 ca, Bắc Ninh 6 ca, Hà Tĩnh 3 ca, Hòa Bình 1 ca. Trong đó 46 ca được phát hiện trong khu cách ly.
hoặc khu đã được phong tỏa như vậy là trong ngày hôm nay mười tám tháng sáu việt nam ghi nhận tổng cộng là hai trăm sáu mươi bốn ca mắc

Cũng theo báo cáo của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, ngày hôm nay có 80 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương phải có trách nhiệm tổ chức tiêm vaccine theo đúng kế hoạch, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng.
Có vaccine nhưng tiêm chậm, lãng phí vaccine. Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại cuộc họp thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 diễn ra vào sáng nay.
Bộ Y tế cho biết để chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 có quy mô lớn nhất trên toàn quốc thành công.
Điều quan trọng nhất là vai trò của chính quyền địa phương và phải thực hiện đúng kế hoạch, tránh tình trạng vaccine thừa bị hỏng.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất yêu cầu Bộ Y tế có văn bản sớm để bổ sung các đối tượng ưu tiên tiêm chủng.
Theo nghị quyết 21 gồm những người làm việc trong cơ sở sản xuất, thương mại, dịch vụ nhằm bảo đảm thực hiện mục tiêu kép.
Bộ Y tế chuẩn bị cho giai đoạn sau khi tiêm vaccine xong cho đối tượng ưu tiên sẽ khởi động cơ chế vận hành.
Hệ thống tiêm chủng mở rộng, miễn phí và tiêm dịch vụ.
Bộ Y tế phối hợp với các bộ ngành trình chính phủ chủ trương, một mặt tiếp cận tất cả nguồn cung vaccine trên thế giới.
Để từ nay đến cuối năm 2021 phấn đấu đạt miễn dịch cộng đồng.
Mặt khác, có cơ chế tạo điều kiện cho các nhà đầu tư sản xuất vaccine trong nước.
Không chỉ phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín mà còn hướng tới phát triển công nghiệp vaccine.
Phục vụ trong nước và xuất khẩu.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng tiếp tục nhận viện trợ vaccine song phương của các nước.
Vừa qua, chính phủ Nhật Bản đã tài trợ 1 triệu liều vaccine AstraZeneca cho Việt Nam.
Và trong những ngày tới đây, chúng ta sẽ tiếp nhận vaccine do chính phủ nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tài trợ.
Tin an ninh trật tự.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây tại khu vực đường liên thôn thuộc thôn Thọ Phú.
Xã Ngọc Trung, huyện Ngọc Lạc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa đã phá chuyên án, bắt quả tang hai đối tượng trong đường dây vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy từ Lào vào Thanh Hóa tiêu thụ với số lượng lớn.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Lục Văn Sáo sinh năm 1973 ở huyện Bá Thước và Hà Thị Mạch.
sinh năm 1985 ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 5.600 viên hồng phiến và hơn 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Phạm Thị Quý, sinh năm 1965 ở huyện Mường Lát.
Và Nguyễn Thị Mừng sinh năm 1979 ở huyện Bá Thước.
Tại nơi ở của đối tượng Mừng, lực lượng công an đã thu giữ 135 viên nén hình trụ tròn màu đỏ.
Khoảng 12 gam nghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Qua kết quả đấu tranh ban đầu được biết, Lục Văn Sáo chính là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển ma túy này.
Lợi dụng việc Hà Thị Mạch là giáo viên, Sáo đã câu kết với Mạch điều hành một đường dây mua bán.
vận chuyển trái phép chất ma túy lớn từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trong đó Phạm Thị Quý sang Lào mang ma túy về cho Sáo và Mạch.
Đưa cho Nguyễn Thị Mừng bán lẻ tại nhà ở xã Thiết Kế, huyện Bá Thước.
Kg ma túy được đóng gói tinh vi trong các hộp sữa trẻ em, trà trộn vào các kiện hàng.
Gửi theo đường hàng không từ châu Âu về Việt Nam.
Đây là thủ đoạn tinh vi của đường dây tội phạm ma túy hoạt động xuyên quốc gia.
Mà Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa đấu tranh triệt phá thành công.
Đây là chuyên án có số lượng ma túy tổng hợp được vận chuyển.
Từ châu Âu về Việt Nam qua đường hàng không bị thu giữ lớn nhất từ trước đến nay.
Đầu tháng 4, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Nhận được thông tin về một đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Từ châu Âu qua đường hàng không về Việt Nam tiêu thụ.
Sau khi nắm thông tin, các trinh sát xác định Phan Hữu Thành, 30 tuổi, quê ở Hải Dương.
Đối tượng nhiều tiền án tiền sự là mắt xích nhận ma túy ở Việt Nam.
Xác định đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng rất lớn.
Gồm nhiều đối tượng liên quan đến nhiều địa phương.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Cục Hải quan Hà Nội.
Đã thống nhất xác lập chuyên án chung mang bí số HC421 để triệt phá. Trong quá trình xác minh đấy thì anh em cũng rất là vất vả, bởi vì là đối tượng thường liên hệ với nhau là qua những cái mạng xã hội như là Zalo hay là Facebook hay là Telegram hoặc là WeChat, cho nên là cũng rất là khó cho cái việc mà xác minh, xác định con người cụ thể.
Trên những cái kiện hàng mà các đối tượng gửi cho nhau là đều là những cái đối tượng mà có tên và địa chỉ giả.
Số điện thoại là sim rác cho nên là rất là khó khăn.
Tại nơi ở của Phan Hữu Thành, ban chuyên án đã thu giữ 8,8 kg ma túy tổng hợp.
Thành còn khai nhận 4 kiện hàng giấu 27 kg ma túy đang trên đường vận chuyển từ Đức về Việt Nam.
Các trinh sát tiếp tục phát hiện 36 kiện hàng, trong đó có 13 kiện nghi chứa ma túy được gửi từ Hà Lan, Đức.
Thông qua đường hàng không về sân bay Nội Bài.
Trên biêu kiện ghi địa chỉ của nhiều người nhận tại Hải Dương.
Hà Nội, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có một nghi phạm đang bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy theo dõi.
Xác định manh mối của các nghi phạm, ban chuyên án đã đồng loạt tấn công.
Triệt phá tại tất cả các địa chỉ người nhận ở trong nước.
Liên quan đến đường dây này, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 8 vụ án cùng 16 bị can.
Thu giữ 127 kg ma túy các loại và nhiều tăng vật vật chứng có liên quan.
Nhưng nó khác là cái thời điểm là 2 năm nay là chúng ta đang thực hiện cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Để hạn chế cái người mà nhập cảnh từ nước ngoài vào, đặc biệt là tuyến hàng không.
Lợi dụng việc chúng ta như vậy thì các đối tượng đưa cái ma túy vào hàng hóa và gửi từ nước ngoài về.
Thì số lượng phát hiện nhiều hơn những năm trước là do một hạn chế với phần người.
Chứ còn trước đây chúng ta cũng có phát hiện là cái hàng xách tay nhưng mà số lượng rất ít.
Xách tay và qua soi chiếu đã phát hiện ra rồi, nhưng đây là gửi hàng kiện.
Thì chúng tôi đang phối hợp với Interpol để phối hợp với cảnh sát Đức, cảnh sát Hà Lan để xác minh cái đầu nghi kia.
Thời gian qua, trước những diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Việc vận chuyển hành khách tạm dừng hoặc kiểm soát rất chặt chẽ.
Các đối tượng đã lợi dụng hình thức chuyển phát nhanh và ký gửi hàng hóa quà biếu phi mậu dịch.
Bằng tuyến đường hàng không để gửi hàng hóa có ngụy trang cất dấu ma túy rất tinh vi.
Từ các nước châu Âu về Việt Nam và đi các nước tiêu thụ.
Việc triệt phá thành công chuyên án này là sự nỗ lực và thể hiện quyết tâm rất lớn của lực lượng chức năng.
Đó là kiên quyết không để tội phạm biến Việt Nam thành điểm trung chuyển ma túy.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn trên địa bàn tỉnh.
Do đối tượng Đào Hoàng sinh năm 1993, trú tại 37 Trần Nhật Duật, thành phố Huế cầm đầu.
Lực lượng chức năng bất ngờ đột kích hai điểm số 106 Thái Phiên, phường Tây Lộc.
Và số 324 Nguyễn Sinh Cung, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế, phát hiện bắt quả tang 18 đối tượng đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Để điều hành đường dây đánh bạc, Đào Hoàng thuê một số đối tượng ngồi máy vi tính.
Mở trang tài khoản cá độ bóng đá để tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá cho khách đến tham gia cá độ.
Chỉ tính riêng một trận bóng đá diễn ra vào tối ngày hôm qua 17 tháng
Các đối tượng đã tổ chức sử dụng 5 tài khoản đánh bạc với số tiền đánh bạc hơn 20 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vài ngày gần đây, người dùng mạng xã hội Facebook lại rộ lên phong trào lưu chỉnh ảnh.
Bằng ứng dụng Voila Artist. Chân dung người dùng được chỉnh thành tranh vẽ theo phong cách các nhân vật hoạt hình Pixar.
Thoạt nhìn thì có vẻ như là vô cùng đáng yêu, thế nhưng cũng giống như nhiều ứng dụng chỉnh ảnh trước đây.
Voila có thể trừ tiền oan của người dùng lúc nào không hay.
Chưa kể đến những nguy cơ về mất bảo mật thông tin cá nhân.
Ngắm nhìn mình trong phiên bản hoạt hình vui nhộn là một trải nghiệm thú vị.
Tải ứng dụng về máy, cài đặt dễ dàng, vậy là người dùng đã có những bức hình chân dung ngộ nghĩnh để chia sẻ với bạn bè.
Tuy nhiên, các chuyên gia bảo mật lại chỉ ra nhiều nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân từ chính thao tác này. Người dùng là thích.
nói về phần tiêu chuẩn của một ảnh hồ sơ
Thì do đó là nó dẫn đến cái có sự nguy cơ là dễ bị là kẻ gian là khai thác được cái dữ liệu đó làm những cái tài liệu giả.
Chứng minh thư giả này, căn cước thẻ công dân giả hay là hộ chiếu.
Thậm chí với những công nghệ 4.0 bây giờ.
Thì những cái ảnh hồ sơ đó có thể dùng để là định danh danh tính của một người.
Và định vị các hành vi của người.
Đánh vào tâm lý người dùng sẵn sàng đồng ý các yêu cầu của nhà cung cấp.
Các ứng dụng đòi quyền truy cập vị trí, cho phép lấy hình từ thiết bị.
Thậm chí truy cập tin nhắn, danh bạ điện thoại.
Theo anh Nguyễn Sông Hương, khi đưa hình ảnh lên ứng dụng.
Người dùng vô hình chung chấp nhận cho bên thứ ba khai thác thông tin cá nhân và hình ảnh của mình.
Dù điều khoản sử dụng cam kết sẽ xóa dữ liệu sau 48 tiếng.
Nhưng rất khó có thể kiểm chứng điều này.
Thì vẫn dễ bị là khai thác với mục đích xấu. Đấy, cái thứ hai nữa là trong quá trình sử dụng thì các cái app thì mình phải đọc kỹ các cái chính sách về bảo mật cũng như chính sách sử dụng cái tài nguyên cá nhân.
Cái đó là chính sách rất là quan trọng để đảm bảo cho cái quyền lợi cho người sử dụng app.
Những bức ảnh chỉnh sửa bằng Voila đang chiếm sóng Facebook toàn cầu.
Hiện ứng dụng này có mặt trên cả hai nền tảng Android và iOS.
Chỉ trong vòng 2 tháng, lượt tải đã tăng vọt từ hơn 300.000 trong tháng 4 lên gần 8 triệu vào tháng 8.
Chưa có bằng chứng nào cho thấy ứng dụng này cung cấp dữ liệu về gương mặt người dùng cho bên thứ ba.
Nhưng người dùng vẫn nên cảnh giác, bởi trước Voila không lâu còn có FaceApp, P2 hay Toonme.
Những ứng dụng như vậy vẫn đang đối diện với các cáo buộc về vấn đề bảo mật, an ninh, an toàn thông tin.
Thưa quý vị, năm 25 tuổi, Trung úy Nguyễn Tuấn Anh chọn rời thành phố Phồn Hoa.
Về công tác tại công an xã Xuân Dương, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, vùng đất miền núi khô cằn, sỏi đá.
Bằng sức trẻ và khát vọng cống hiến, đồng chí đã tận tụy với công việc.
Cố gắng giúp đỡ mọi người bằng cả.
Cái tâm và nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Đặc biệt là trong những ngày đồng chí tham gia làm thủ tục cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Cho những trường hợp đặc biệt như người già, người neo đơn, người tàn tật trên địa bàn xã.
Đồng chí đã kịp thời cứu sống một cụ bà đã ngưng thở.
Khi clip được đăng tải trên trang Facebook cá nhân.
Nhiều người đã chia sẻ và bày tỏ sự cảm phục trước sự nhanh trí của đồng chí. Ngày 30.
Tháng 5 vừa qua, sau khi đến nhà cụ bà Lê Thị Thạch, sinh năm 1955.
Ở thôn Thống Nhất 1, xã Xuân Dương để làm căn cước công dân.
Do cụ bị liệt nằm một chỗ từ lâu.
Trong lúc vào thăm hỏi cụ, đồng chí Nguyễn Tuấn Anh đã phát hiện cụ mới ngừng thở.
Bằng kiến thức học được và kinh nghiệm ít ỏi từ những năm công tác trước đó.
Đồng chí đã nhanh chóng bắt mạch và thực hiện ép tim ngoài lồng ngực cho đến khi cụ thở lại.
Chứng kiến sự việc, tất cả mọi người trong gia đình đều bày tỏ sự cảm phục và nhanh trí của đồng chí Nguyễn Tuấn Anh.
bài tập giả luôn vào lúc mưa thì chị lật vừa cái em lật cửa

Ôi rồi, bây giờ bắt đầu mới hồi lại Đi nhất cũng quen nên bấm huyệt và tỉnh luôn có bấm huyệt.
Không chỉ tận tụy trong công việc, Tuấn Anh còn có một tấm lòng nhân ái.
Thường xuyên giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Xuân Dương.
Như vận động quyên góp ủng hộ để xây sửa lại căn nhà.
Dành tặng cho hai mẹ con bà Lê Thị Nhuận, 88 tuổi.
Và con gái 68 tuổi đều bị còng và yếu.
Trao số tiền 22 triệu đồng giúp đỡ gia đình chị Thu với người chồng bị tai nạn nằm liệt giường.
Những việc làm của Trung úy Nguyễn Tuấn Anh đã nhận được sự yêu mến, cảm phục của biết bao nhiêu người dân nơi đây.
Chính từ cách sống, từ tấm lòng của người chiến sĩ công an nhân dân.
Làm sáng ngời thêm tinh thần.
Ở đâu cần công an có, việc gì khó.